Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với gió đông trên cao, từ đêm ngày 30 tại Thừa Thiên Huế có mưa vừa, có nơi mưa rất to.
Riêng khu vực ở trường tiểu học Lộc Trì 1 thuộc xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc đã bị ngập nặng. Và để bảo đảm an toàn, nhà trường buộc phải cho hàng trăm học sinh nghỉ học trong ngày 31 tháng 10.
Đây là hình ảnh ngập lụt tại khu vực trường tiểu học Lộc Trì 1, huyện Phú Lộc, Thừa Thiên Huế.
Con đường đi vào trường ngập sâu gần 1 mét, dòng nước chảy rất mạnh.
Đoạn quốc lộ 1A mặc dù đã được nâng cấp, tôn cao nền đường nhưng vẫn bị ngập nước.
Nước tràn qua quốc lộ gây khó khăn cho việc đi lại, đe dọa đến an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông qua đoạn đường này.
Nhiều nhà dân sống trong khu vực này cũng bị ngập nặng.
Để bảo đảm an toàn, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phân công lực lượng kịp thời có mặt để giám sát, điều tiết giao thông.
Khi mà nước đã mà bắt đầu mấp mé lên mặt đường là lực lượng tuần tra là phát hiện và là triển khai các cái giải pháp là để đề phòng khi mà nước cao mà các phương tiện đi không được là có các cái rào chắn rồi là hướng dẫn giao thông để không cho các phương tiện qua lại để đảm bảo an toàn giao thông cho mọi người, không để xảy ra là bị tai nạn ở các vùng ngập lụt.
Theo người dân sống trong vùng, nguyên nhân của việc ngập lụt thường xuyên xảy ra ở khu vực này là do sự bất hợp lý của hệ thống thoát nước.
Khi có mưa vừa ở vùng núi Bạch Mã, một lượng nước theo dòng Khe Thị đổ về đồng bằng thoát ra theo hai hướng là sông Cầu Hai và sông Hói Rui.
Hai sông này chỉ cách nhau chừng 500 mét.
Nhưng từ khi việc san lấp mặt bằng để xây dựng một số công trình dân sinh ở đây đã chặn lại dòng chảy.
Hệ thống cống thoát thì quá nhỏ và bố trí không hợp lý, làm nước không thoát kịp, dẫn đến ngập lụt, một phần tràn qua quốc lộ 1A thoát ra đầm Cầu Hai.
Ngập lụt đó là trường hợp thường xuyên xảy ra trên địa bàn xã.
Tuy nhiên là ở trường tiểu học số 1 Lục Trì và một số địa bàn thôn nằm ở phía trên đường quốc lộ 1A.
Nó bị ảnh hưởng tương đối nghiêm trọng hơn mà cái hệ thống cầu này vẫn không triển khai.
Cho nên tình trạng ngập lụt cục bộ xảy ra trên địa bàn là cũng tương đối thường xuyên.
2 ngày qua, tại huyện Phú Lộc, dù lượng mưa không lớn và chưa nhiều.
Nhưng tình trạng ngập lụt cục bộ ở xã Lộc Trì diễn ra phức tạp.
Ảnh hưởng đến việc học tập của con em và đời sống sinh hoạt của bà con nhân dân.
Người dân trong khu vực mong muốn các cấp, các ngành tại Phú Lộc sớm có giải pháp để xử lý, khắc phục tình trạng ngập lụt tại đây.